Tại chốt kiểm soát cầu Bạch Đằng trên địa bàn thị xã Quảng Yên, cửa ngõ vào tỉnh Quảng Ninh.
Bắt đầu từ ngày 26 tháng 6 đã áp dụng quy định tất cả người dân vào địa bàn tỉnh phải có giấy xác nhận.
Đã tiêm vaccine phòng covid 19 hoặc là có phiếu xét nghiệm âm tính với virus SARS CoV 2 trong vòng 7 ngày.
Hoặc là giấy test nhanh âm tính trong vòng 3 ngày.
Tỉnh Quảng Ninh khuyến nghị người dân phối hợp với chính quyền, các lực lượng chức năng.
Khai báo y tế trung thực, hạn chế đi ra khỏi địa bàn, đồng thời khuyến khích người dân chủ động khai báo y tế.
Trước khi đến các chốt kiểm soát để hạn chế tập trung đông người gây tắc nghẽn giao thông.
Rút ngắn thời gian làm thủ tục tại chốt.
Trong ngày đầu tiên thực hiện việc áp dụng phải có giấy xác nhận an toàn dịch bệnh COVID-19.
Đã có nhiều người dân và phương tiện phải quay đầu do không đáp ứng được yêu cầu của địa phương.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã kích hoạt vận hành cao nhất cơ chế phòng chống dịch COVID-19 trên phạm vi toàn tỉnh.
Tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh từ ngày 25 tháng 6.
Đồng thời kiểm điểm lại công tác quản lý vận tải, vận chuyển hành khách công cộng.
Sơ hở trong khai báo y tế, kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh.
Sẽ xử lý nghiêm mọi trường hợp lơ là, chủ quan, mất cảnh giác, chậm trễ trong phòng chống dịch.